hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chữa cho Chủ tịch Tân Hoàng Minh với lời chia sẻ khó khăn, vất vả và cả những thiệt thòi của các bị hại. Cảm ơn sự bao dung độ lượng của nhiều người bị hại.
Theo quan điểm bào chữa của luật sư, số tiền hơn 8.644 tỷ đồng là rất lớn.
Phần nhiều trong số này là tiền mà ông Đỗ Anh Dũng đã vận động gia đình, bạn bè, người thân huy động để khắc phục toàn bộ hậu quả của vụ án.
Đây là con số ý nghĩa khi là tiền khắc phục hậu quả lớn nhất từ trước đến nay trong các vụ án xâm phạm quyền sở hữu.
Bản thân bị cáo thể hiện sự ăn năn hối hận.
Dám nhận trách nhiệm đối với những sai phạm của mình, thể hiện mong muốn của ông Đỗ Anh Dũng trong việc giảm thiệt hại đến mức tối đa đối với các nhà đầu tư.
Luật sư cho rằng chủ trương của pháp luật trong việc xử lý các tội danh liên quan đến xâm phạm sở hữu hoặc liên quan đến kinh tế.
Chính là giảm nhẹ tối đa đối với những người đã khắc phục hậu quả triệt để.
Đành rằng vi phạm thì phải bị xử lý, nhưng thiết nghĩ ông Đỗ Anh Dũng đã phải trả giá rất đắt cho vi phạm của mình.
Chỉ còn vài ngày nữa là đủ 2 năm bị tạm giam, ông Dũng đã quá thấm thía bài học xương máu này.
Bản thân bị tù tội, bao nhiêu kế hoạch dự án bị đình trệ, doanh nghiệp trở thành lụi bại.
Lời luật sư Giang Hồng Thành.
Từ những phân tích trên, luật sư Giang Hồng Thanh đề nghị quý tòa, quý viện cân nhắc áp dụng chế định phạm tội chưa đạt của Bộ luật hình sự.
Áp dụng chính sách hình sự đặc biệt cho ông Đỗ Anh Dũng được hưởng một hình phạt nhân văn, nhân đạo.
Sớm có cơ hội trở về, đóng góp sức mình vào công cuộc phát triển kinh tế nước nhà.
Được quyền tự bào chữa, Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng xin hội đồng xét xử cho bản thân được hưởng mức án phù hợp.
Bào chữa cho bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh, luật sư Nguyễn Văn Tú cho rằng.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt đều được các bị hại xin giảm án vì đã nỗ lực khắc phục hậu quả nhanh chóng.
Triệt đề, toàn diện với số tiền đặc biệt lớn. Đây là tình tiết giảm nhẹ tội cho các bị cáo.
Theo luật sư, trong vụ án này có hai điều đặc biệt, số lượng bị hại lớn, số lượng bị hại xin giảm án cũng đặc biệt lớn.
Rất đông người bị hại đội mưa đến tòa xin giảm án cho bị cáo trong vụ án.
Về mặt ý thức, chủ quan của tội phạm, luật sư cho rằng cả bị cáo và bị hại đều hợp tác với nhau.
Người vay có trả, người cho vay được nhận tiền.
Bị cáo Dũng Việt không có ý thức chiếm đoạt tiền của bị hại.
Nhưng do nhận thức pháp luật chưa đầy đủ nên đã vi phạm vào các quy định của pháp luật.
Xét theo các quy định pháp luật thì hành vi của họ là vi phạm pháp luật.
Họ không có ý thức lừa đảo chiếm đoạt.
Song vẫn luôn chấp hành các quyết định của cơ quan tố tụng, trình bày của luật sư Tú.
Vẫn theo quan điểm bào chữa của luật sư, đây là bài học quý báu.
Đắt giá cho những doanh nhân chưa hiểu sâu sắc pháp luật.
Bản chất họ chỉ muốn tạo thêm việc làm, làm giàu cho doanh nghiệp, cho xã hội.
Nhưng do thiếu nhận thức pháp luật mà đã có hành vi vi phạm.
Luật sư Nguyễn Văn Tú đề nghị hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát cân nhắc xem xét cho các bị cáo mức án thấp hơn mức.
Mà đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị, được quyền tự bào chữa, bị cáo Việt trình bày.
Sau khi nghe bản luận tội và bào chữa của luật sư, tôi chỉ mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Sáng ngày 21 tháng 3, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã nộp 2 tỷ đồng vào Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội.
Để khắc phục thêm hậu quả trong vụ án.
Ông Đỗ Anh Dũng bị đề nghị mức án 9 đến 10 năm tù.
Chiều ngày 21 tháng 3, phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh và 14 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, kết thúc phần xét hỏi.
Trước khi phiên tòa chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận.
Tội, đồng thời đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và đều khai nhận bị cáo Đỗ Anh Dũng là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu.
Sau đó, các bị cáo thực hiện thủ đoạn gian dối để phát hành trái phiếu của Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Khiến các bị hại tin tưởng tham gia mua trái phiếu và chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn là hơn 8.600 tỷ đồng.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của các bị cáo gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản hợp pháp của công dân được pháp luật và nhà nước bảo vệ.
Các bị cáo là người có đầy đủ năng lực trách nhiệm hình sự, có chuyên môn nghiệp vụ, có hiểu biết pháp luật.
Nhưng do động cơ tư lợi vẫn cố ý thực hiện hành vi sai phạm để chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn là hơn 8.600 tỷ đồng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, Tập đoàn Tân Hoàng Minh hoạt động với hình thức công ty gia đình.
Trong đó Đỗ Anh Dũng là chủ tịch hội đồng thành viên, tổng giám đốc đại diện theo pháp luật.
Đồng thời, ông Dũng cũng là người điều hành chỉ đạo quyết định cao nhất đối với các hoạt động kinh tế tại tập đoàn này.
Trong vụ án này, bị cáo Đỗ Anh Dũng là người giữ vai trò chỉ đạo toàn bộ hoạt động phát hành 9 gói trái phiếu.
Để huy động tiền trái pháp luật cho tập đoàn Tân Hoàng Minh thông qua bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh mức án 9 đến 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh trên, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh mức án 5 đến 6 năm tù.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh, 30 đến 36 tháng tù.
Phùng Thế Tính, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Kiêm kế toán trưởng Tân Hoàng Minh, mức án 4 đến 5 năm tù.
Riêng Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Bị viện kiểm sát đề nghị mức án 30 đến 36 tháng tù.
Trần Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil, mức án 30 đến 36 tháng tù.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông, mức án 30 đến 36 tháng tù.
Đối với bị cáo Hoàng Quyết Chiến, Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Tập đoàn Tân Hoàng Minh, bị đề nghị mức án 4 đến 5 năm tù.
Lê Thị Mai, nguyên Phó Giám đốc Thường trực Ban Nguồn vốn Tập đoàn Tân Hoàng Minh, mức án 36 đến 42 tháng tù.
Vũ Lê Vân Anh, Phó Giám đốc Ban nguồn vốn Tập đoàn Tân Hoàng Minh 36 đến 42 tháng tù.
Nguyễn Văn Khẩn, Phó phòng Ngân sách Trung tâm Tài chính Kế toán Tập đoàn Tân Hoàng Minh, 30 đến 36 tháng tù.
Đối với nhóm bị cáo thuộc nhóm kiểm toán, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo Bùi Thị Ngọc Lân.
Cựu phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tư vấn tài chính kế toán và kiểm toán Nam Việt.
Chi nhánh phía Bắc, mức án 30 đến 36 tháng tù.
Lê Văn Giò, Tổng Giám đốc Công ty CPA Hà Nội 30 đến 36 tháng tù.
Nguyễn Thị Hải, cựu Phó Tổng Giám đốc Công ty CPA Hà Nội, 24 đến 30 tháng tù.
Phan Anh Hùng, cựu phó giám đốc công ty CPA Hà Nội, chi nhánh Sài Gòn.
24 đến 30 tháng tù. Về trách nhiệm dân sự, các bị cáo có trách nhiệm đền bù hơn 8.600 tỷ đồng đã chiếm đoạt của các bị hại.
Số tiền chiếm đoạt này đã được thu hồi nên Viện Kiểm sát đề nghị trả lại cho các bị hại.
Tân Hoàng Minh không phải trả tiền lãi trái phiếu cho người mua. Nhiều bị hại trong vụ án cho rằng ngoài hơn 8.600 tỷ đồng tiền gốc.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh phải bồi thường thêm tiền lãi, nhưng đại diện Viện Kiểm sát xác định hợp đồng mua trái phiếu là vô hiệu.
Tức là các bên chỉ hoàn cho nhau những gì đã nhận.
Chiều ngày 21 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội nêu quan điểm xử lý vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và đưa mức án đề nghị với các bị cáo.
Theo kiểm sát viên, Tân Hoàng Minh là doanh nghiệp gia đình do bị cáo Đỗ Anh Dũng làm chủ tịch.
Chỉ đạo mọi việc, khi tập đoàn này gặp khó khăn về tài chính, bị cáo Dũng tìm cách huy động tiền thông qua bán trái phiếu.
Các bị cáo thống nhất Tân Hoàng Minh sẽ không trực tiếp đứng ra phát hành trái phiếu do có nhiều công ty con, không thể kiểm toán kịp thời.
Thay vào đó, công ty con thuộc tập đoàn sẽ tiến hành bán trái phiếu riêng lẻ gồm công ty Ngôi sao Việt, công ty Soleil và công ty Cung điện Mùa Đông.
Các công ty con này sau đó mở 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ, tổng trị giá hơn 10.000 tỷ đồng.
Qua đây Đỗ Anh Dũng và đồng phạm huy động được gần 14.000 tỷ đồng.
Số tiền huy động được, ông Dũng và đồng phạm chi tiêu vào việc khác nhau, không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Cơ quan tố tụng cáo buộc 15 bị cáo trong vụ chiếm đoạt tài sản 8.643 tỷ đồng và hiện số tiền này đã giao nộp để hoàn trả cho các bị hại.
Đánh giá chung, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm quyền tài sản của người dân được pháp luật bảo vệ.
Các bị cáo phạm tội vì tư lợi và phạm tội nhiều lần.
Ngược lại, họ được ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ.
Do đã khắc phục hậu quả, thành khẩn khai báo, chưa tiền án tiền sự.
Riêng bị cáo Đỗ Anh Dũng được ghi nhận là có đóng góp cho xã hội, được tặng nhiều bằng khen.
Phía công tố xác định bị cáo Đỗ Anh Dũng có vai trò chỉ đạo xuyên suốt, cao nhất trong vụ án.
Và con trai ông, bị cáo Đỗ Hoàng Việt giữ vai trò thứ hai nên cần nhận án tù.
Các bị cáo còn lại là đồng phạm giúp sức, chỉ cần tuyên phạt mức án nhẹ.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát nêu quan điểm.
Tiền gốc các bị hại bỏ ra mua trái phiếu đã bị chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng.
Do vậy, tòa án cần chấp nhận yêu cầu của các bị hại trả số tiền gốc này cho họ.
Một số bị hại yêu cầu trả tiền lãi nhưng kiểm sát viên cho rằng.
Việc phát hành trái phiếu trong vụ án là vi phạm pháp luật, hiện đã bị hủy.
Do đó, hợp đồng mua bán trái phiếu là vô hiệu.
Cần xử lý theo quy định của pháp luật về hợp đồng vô hiệu.
Tức trả cho nhau những gì đã nhận, Tân Hoàng Minh không cần trả lãi sau thời điểm khởi tố.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.